Thưa quý vị, liên quan vụ cướp tiệm vàng táo tợn ở Long An.
Mới đây, khoảnh khắc bà chủ tay không bắt cướp đang được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Và nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Ngày 15 tháng 4, Công an huyện Bến Lức, Long An cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hữu Thoại.
bốn tuổi, ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, vào 11 h 20 phút ngày 14 tháng 4, Thoại chạy xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh đến địa bàn huyện Bến Lức.
Và ghé vào tiệm vàng Bảo Yến ở khu phố 8, thị trấn Bến Lức do bà NTHV quê Quảng Ngãi làm chủ.
Tại đây Thoại hỏi mua một lắc khoảng 3 chỉ vàng loại 24K, nghe chủ tiệm vàng lấy vàng ra cho xem và sau đó Thoại đồng ý mua.
Tuy nhiên ngay sau đó Thoại liền cướp giật lấy số vàng trên tay chủ tiệm vàng, bỏ chạy ra ngoài.
Thấy vậy bà chủ tiệm vàng truy hô cướp.
Lúc này anh Nguyễn Văn Hiếu, cán bộ dân phòng, được công an thị trấn Bến Lức phân công xuống địa bàn kiểm tra tình hình tại kho phế liệu.
Nghe truy hô đã nhanh chóng cùng người dân truy đuổi theo tên cướp.
Sau đó, anh Hiếu đã quật ngã tên cướp và cùng chủ tiệm vàng ba người dân khống chế, bắt giữ giao công an huyện xử lý.
Toàn bộ diễn biến vụ việc đã được camera an ninh của tiệm vàng này ghi lại.
Thưa quý vị, trở lại với vụ án của ông Đỗ Hữu Ca.
Chỉ sau một đêm nghĩ suy, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng bất ngờ nhận tội.
Trước đó, trong quá trình tố tụng và ở ngày đầu tiên xét xử, ông ca đã một mực phủ định hành vi phạm tội của mình.
Chuyện ông ca quay đầu là bài học cho những ai chót nhúng chàm và cả những ai vì chuyện lợi danh mà thỉnh thoảng có suy nghĩ và hành động nhúng chàm.
Ông Đỗ Hữu Ca bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người đưa tiền, vợ chồng Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh, khai ông ca đã hứa hẹn cứ yên tâm về ăn Tết vì anh đã lo rồi.
Cụ thể, ông ca biết doanh số bán hóa đơn VAT trái phép của công ty vợ chồng Đức Anh khoảng 200 tỷ đồng.
Nên bảo bà Anh phải chuẩn bị số tiền là 10% doanh thu cùng một số khoản tiêu cực phí khác để lo chạy tội.
Mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức Anh thoát khỏi việc bị xử lý hình sự, nhưng ông ca đã gian dối, hứa hẹn giúp và nhận 35 tỷ đồng.
Trong phiên thẩm vấn ngày.
Ngày 10 tháng 4, ông Ca một mực phủ nhận cáo buộc hứa hẹn chạy án.
Ông khai 4 lần nhận số tiền là 35 tỷ đồng với mục đích cứu người em bằng cách khắc phục hậu quả.
Những biện bạch này hoàn toàn trái ngược với lời khai của vợ chồng Đức Anh và cũng phù hợp với các tình tiết khách quan của vụ án.
Bất ngờ ngày 11 tháng 4 trong phiên tranh tụng, ông ca đã nhận tội.
Ông ca cho biết sau một đêm suy nghĩ đã nhận thức được sai phạm của mình khi nhận 35 tỷ đồng của vợ chồng Đức Anh.
Ông ca nhận tội đúng như cáo trạng truy tố và xin được tòa án xem xét giảm nhẹ hình phạt với lý do suy nghĩ pháp luật lỗi thời.
Tuổi già nua nên tiếp cận cái mới khó khăn nên ông đã cãi chay cãi cối trong phiên thẩm vấn.
Tuy nhiên, sau một đêm suy nghĩ, ông đã hồi tâm chuyển ý.
Tại thời điểm thực hiện hành vi trái pháp luật và cho đến tận thời điểm xét xử, ông ca chưa được 66 tuổi.
Một cái tuổi chưa đủ chuẩn để được hưởng tình tiết giảm nhẹ theo quy định tại điểm O khoản 1 điều 51 Bộ luật hình sự.
Là người phạm tội đủ 70 tuổi trở lên, như vậy ông không phải là quá già để tiếp cận cái mới trong pháp luật.
Cái cách mà ông tự biện hộ là mình già nua có lẽ chưa thật sự thuyết phục.
Ông Ca từng là một vị tướng công an rất quyết liệt trong đánh án.
Có thể ông cũng có nhiều kiến thức và kỹ năng trong tố tụng hình sự, nhưng chủ yếu ở vai trò bên buộc tội.
Khi ở vào vị trí bên yếu thế, phải tự gỡ tội, ban đầu ông tự tin một cách rất hùng hồn rằng những lời khai nại của mình có thể qua mắt lưới pháp luật.
Nhưng rồi sau một đêm tự lượng giá, ông ca đã quay đầu. Cú quay đầu này đã kịp cho ông có cơ hội thấy bờ với mức án 10 năm tù.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Ngô Minh Đức, sinh năm 1974, trú tại thôn Thái Niên, xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng, về hành vi giở trò đồi bại khiến một nữ sinh mang thai.
Trước đó ngày 4 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng nhận được phiếu chuyển nguồn tin về tội phạm của công an xã Thái Niên về việc.
Hồi 11 h ngày 4 tháng 4, Công an xã Thái Niên tiếp nhận đơn trình báo của ông CMK với nội dung gia đình và nhà trường phát hiện con gái ông là cháu CTHI, sinh năm 2009 có thai.
Sau khi gia đình hỏi rõ sự việc thì cháu CTHI cho biết đã bị đối tượng Ngô Minh Đức giở trò đồi bại nhiều lần.
Gia đình cháu Y đã đề nghị công an điều tra làm rõ, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an huyện Bảo Thắng đã chỉ đạo cơ quan điều tra tiến hành triệu tập Ngô Minh Đức lên làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Ngô Minh Đức đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Theo đó, từ khoảng tháng 2 năm 2023 đến tháng 2 năm 2024, Ngô Minh Đức đã thực hiện hành vi đồi bại với cháu Y tổng cộng 11 lần.
Cùng ngày, cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Ngô Minh Đức.
Sáng ngày 15 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An cho biết vừa phá thành công vụ án triệt xóa ổ nhóm trộm hơn 2 tấn chó.
Được tổ chức chuyên nghiệp do các đối tượng mang nhiều tiền án tiền sự thực hiện.
Bước đầu bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Điều sinh năm 1978, chú xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên.
Nguyễn Văn Duyệt sinh năm 2000 và Nguyễn Văn Cương sinh năm 1998, cùng chú tại xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc.
Tăng vật thu giữ gồm 9 con chó, tổng khối lượng là 156 kg.
Một xe mô tô, một súng bắn kích điện tự chế, một ná cao su, 5 bao xác rắn và nhiều tăng vật liên quan.
Theo cơ quan công an, Nguyễn Văn Điều là kẻ chủ mưu, điều hành hoạt động của ổ trộm chó.
Chúng thực hiện hành vi ở nhiều huyện như Hưng Nguyên, Nam Đàn, Thanh Chương, Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Nguyễn Văn Điều tuyển đàn em có số má với nhiều tiền án tiền sự rồi bao ăn ở.
Điều còn cung cấp công cụ kích điện, bao xác rắn, băng keo, xe mô tô gắn biển số giả để các đối tượng trên hành nghề.
Sau khi trộm chó được từ nhà dân, Điều sẽ thu mua rồi đem đi tiêu thụ.
Khi thực hiện hành vi trộm chó, những kẻ này liên kết thành ổ nhóm, có sự phân công nhiệm vụ cụ thể.
Và sẵn sàng sử dụng súng tự chế, nỏ bắn để chống trả lực lượng chức năng, người dân nếu bị phát hiện để tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, nhóm này khai từ tháng 12 năm 2023 đến nay thực hiện hơn 50 vụ trộm.
Và tiêu thụ chó trên địa bàn các huyện Hưng Nguyên, Nam Đàn, thành phố Vinh, Nghi Lộc với tổng khối lượng chó trộm được hơn 2 tấn.
Nguyễn Văn Duyệt từng có 3 tiền án và một tiền sự về tội trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản.
Nguyễn Văn Cương cũng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, ngày 14 tháng 4, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã bắt giữ người đàn ông.
Dùng hung khí tấn công hai người phụ nữ ở khu đô thị trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, hai nạn nhân bị tấn công là vợ và bạn của vợ người đàn ông nói trên.
Tối ngày 14 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Từ Liêm, Hà Nội tạm giữ Nguyễn Xuân Trường.
Sinh năm 1991, trú ở phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, để điều tra, làm rõ hành vi tấn công vợ cũ và một người khác bị thương.
Cụ thể khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, do mâu thuẫn trong việc nuôi con.
Nên Trường đã dùng hung khí tấn công vợ cũ là chị NTMH và chị NTTH, bạn của vợ cũ.
Khiến hai người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Trường đến công an phường Tây Mỗ đầu thú.
Trước đó, mạng xã hội chia sẻ đoạn video ngắn ghi lại hình ảnh người đàn ông cầm hung khí.
Tấn công một phụ nữ ở khu đô thị thuộc phường Tây Mỗ.
Áo của người phụ nữ trong clip có một vùng đỏ loang, kèm theo sự sợ hãi, la hét.
May mắn, một người đàn ông mặc trang phục nhân viên an ninh và một cô gái trẻ bất chấp nguy hiểm đến can ngăn.
Nhờ vậy, nạn nhân có cơ hội chạy thoát.
Đoạn clip khiến nhiều người phẫn nộ với hành động côn đồ của người đàn ông giữa khu đô thị.
Nhiều ý kiến cho rằng đây là hành vi sát hại người cần xử lý nghiêm.
Bên cạnh đó, cộng đồng mạng dành lời khen về sự dũng cảm của cô gái.
Và người đàn ông mặc trang phục nhân viên an ninh kịp thời ngăn chặn, cứu được tính mạng người phụ nữ.
Nhận được thông tin, công an phường Tây Mỗ có mặt tại hiện trường.
Phối hợp đội điều tra tổng hợp công an quận Nam Từ Liêm điều tra nguyên nhân vụ việc.
Vừa qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Nằm trên giường bệnh điều trị trong tình trạng đa chấn thương.
Tài xế điều khiển ô tô tải, ông Nguyễn Đức Hùng, 45 tuổi, trú tại huyện Chư Pá, tỉnh Gia Lai.
Vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại khoảnh khắc va chạm với xe khách chạy ngược chiều.
xảy ra vào chiều ngày mười ba tháng bốn
Ông Nguyễn Đức Hùng nhớ lại, chiều ngày 13 tháng 4.
Ông cùng con trai đi trên xe tải chở vật liệu từ huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum về tỉnh Gia Lai.
Biết đoạn đường nhiều khúc cua quanh co nên ông Hùng đã điều khiển phương tiện chạy chậm.
Với tốc độ khoảng 40 km trên giờ.
Ông Hùng cho biết, khi đến xã Đắc Tơ Re, huyện Con Rẫy.
Ông bất ngờ thấy chiếc xe khách đi ngược chiều vượt một xe con khác rồi đối đầu với xe ông.
Vì xe lớn và chở vật liệu xây dựng nên ông chỉ kịp đánh lái sang rãnh thoát nước và đạp phanh dừng lại.
Sau đó, ông la lớn bảo con trai nằm xuống ghế, rồi đầu xe tải tông vào xe khách, đẩy xe khách xuống rãnh nước bên đường.
Sau vụ va chạm, ông bị thương ở tay, còn con trai ông bị mảnh vỡ của xe khách bắn vào đầu.
Rất may, bác sĩ nói hai cha con ông chỉ bị thương nhẹ.
Sáng ngày 14 tháng 4, lãnh đạo Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Để thăm hỏi các cán bộ, nhân viên của đơn vị này gặp nạn trong vụ tai nạn giao thông nêu trên.
Số cán bộ nhân viên trên thuộc đoàn cán bộ thuộc Cục Quản lý Thị trường Tp hcm có kế hoạch làm việc ở Con Tum.
Chiếc ô tô khách chở đoàn là xe hợp đồng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ du lịch và vận tải VV.
Ở phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức, tp Hcm, do tài xế Nguyễn Tấn Khoa, sinh năm 1992.
Trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
Trao đổi về tình hình sức khỏe của các nạn nhân vụ tai nạn, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum cho biết.
Đến sáng ngày 14 tháng 4, có hai trường hợp bị thương nặng, tiên lượng chuyển biến xấu.
Gia đình nạn nhân đã có yêu cầu xin chuyển viện. Tuy nhiên, bệnh nhân cần được hội chẩn, đánh giá lại.
Các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn nêu trên đều trú ở tp hcm 22 người nên có nhu cầu xin ra viện.
Chuyển về tp hcm để điều trị, tiện người nhà chăm sóc.
Liên quan vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cáo buộc tài xế riêng của ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch tập đoàn FLC, đã giúp sức để tăng vốn góp khống tại công ty Faros.
Theo cáo trạng, lái xe của ông Quyết là Trương Văn Tài dù không nộp tiền góp vốn.
Nhưng Tài được Trịnh Thị Minh Huế là em gái của ông Quyết.
Nhờ đứng tên là cổ đông góp vốn để hợp thức việc tăng vốn góp khống.
Cụ thể, Tài đã ký hợp đồng nhận chuyển nhượng cổ phần, giấy nộp tiền để sở hữu 23 triệu cổ phần.
Tương đương 230 tỷ đồng.
Sau đó, bị can này chuyển lại toàn bộ số cổ phần này cho Lê Thị Ngọc Diệp, vợ ông Quyết.
Đứng tên là cổ đông góp vốn vào công ty Faros để hợp thức việc nâng khống vốn góp.
Cáo trạng cáo buộc hành vi của Trương Văn Tài đã giúp sức nâng khống vốn chủ sở hữu.
Để cổ phiếu ROS được niêm yết trên sàn chứng khoán.
Từ đó, hành vi này giúp ông Trịnh Văn Quyết bán cổ phiếu.
Chiếm đoạt hơn 3.600 tỷ đồng của hơn 30 nhà đầu tư trên sàn chứng khoán.
Tại cơ quan điều tra, Tài khai nhận hành vi phạm tội và cho biết bản thân chỉ được hưởng lương 6 triệu đồng một tháng.
Bị can đã tự nguyện nộp khắc phục hậu quả 20 triệu đồng.
Cơ quan công tố cho rằng hành vi phạm tội của Tài là rất nghiêm trọng.
Bị can biết rõ là không có tiền góp vốn, không nhận tiền vay của công ty Farod.
Nhưng dùng thủ đoạn gian dối để thực hiện hành vi nâng khống vốn điều lệ.
Trương Văn Tài bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, ông Trịnh Văn Quyết và em gái đã hợp thức việc góp vốn.
Sử dụng vốn góp, tạo dòng tiền để ghi nhận tăng vốn góp chủ sở hữu.
Từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng trong sổ sách kế toán.
và báo cáo tài chính của công ty Farod trái pháp luật.
Mới đây, mạng xã hội bất ngờ xôn xao chia sẻ đoạn clip ghi lại cảnh một nam thanh niên.
Tay cầm dao tấn công một người đàn ông.
Theo hình ảnh từ camera ghi lại, đối tượng này cầm dao sau khi lấy được chiếc ví của nạn nhân thì bỏ chạy.
Theo đó, sự việc xảy ra tại một tiệm game bắn cá trên địa bàn khu phố Bình Thuận 2.
Phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Nạn nhân vụ việc là anh TQT 24 tuổi, quê ở Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 11 tháng 4, anh Tê đang nằm trên chiếc giường gấp trong tiệm game bắn cá.
Ở địa chỉ kể trên thì bị một đối tượng cầm dao lao vào tấn công rồi ép anh Tê phải đưa tiền.
Thời điểm xảy ra vụ việc, trong tiệm game chỉ có mình anh Tê là người quản lý, không có khách.
Anh Tê chống trả và giằng co với nam thanh niên một lúc.
Sau khi lấy được ví tiền của anh Tê, đối tượng bỏ chạy.
Anh Tê được người dân hỗ trợ đưa đi bệnh viện.
Nạn nhân cho biết bên trong ví có 10 triệu đồng.
Đại diện công an thành phố Thuận An cho biết.
Nghi can đã bị bắt giữ, nhưng do đang trong quá trình điều tra nên chưa thể cung cấp thông tin cụ thể cho báo chí. Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ án mạng đau lòng xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm. Mới đây tại Long An, sau khi xảy ra cự cãi do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm, nam thanh niên đã dùng dây nịt sát hại bạn gái trong căn phòng trọ ở Long An. Ngày 14 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Đang tiến hành xác minh, làm rõ vụ án mạng xảy ra tại xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Nạn nhân được xác định là chị DTQ, 30 tuổi, thường trú phường Trần Phú, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 23 h 30 phút ngày 13 tháng 4, xảy ra vụ án mạng tại nhà trọ HN.
Ở khu dân cư Tân Đức thuộc ấp Bình Tiền 1, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng đã tiến hành phong tỏa hiện trường khám nghiệm nạn nhân.
Đồng thời công an đã bắt giữ nghi phạm Nguyễn Văn Thành, 28 tuổi, thường trú huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Qua đấu tranh, đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi sát hại chị Quy.
Thành khai tại gác của phòng trọ đang ở, đối tượng và chị Quy xảy ra cự cãi do mâu thuẫn tình cảm.
Sau đó Thành đã dùng dây nịt tấn công người tình.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An điều tra làm rõ.
Ngày 13 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh thông tin.
Đơn vị đã khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Trần Thành Long sinh năm 2006.
Ngụ ấp Phú Khánh, xã Song Lộc, huyện Châu Thành để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Lái xe trong tình trạng say xỉn, thiếu niên này gây tai nạn là một người bị chấn thương vùng não, mặt và phổi với tỷ lệ thương tật 76%.
Cơ quan chức năng xác định vào khoảng 20 h 30 phút ngày 13 tháng 7 năm 2023.
Sau khi uống rượu, Long lái xe máy nhãn hiệu Suzuki Sport chở anh Nguyễn Quốc Tân sinh năm 1977.
Ngụ ấp Phú Khánh, xã Song Lộc hướng về quốc lộ 60.
Khi đến đoạn ấp Trà Nóc, xã Song Lộc, huyện Châu Thành, Long gây tai nạn với xe máy do anh Thạch Huy Trạch sinh năm 1992 cầm lái.
Đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Vụ tai nạn làm anh Thạch Huy Trạch bị thương nặng.
Sau đó anh Thạch Huy Trạch được người dân đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh để cấp cứu.
Rồi chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm để điều trị.
Theo kết quả giám định của cơ quan chức năng, anh Trạch bị chấn thương vùng não, sọ, mặt và phổi với tỷ lệ thương tật 76.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Long là 0,03 mg trên một lít khí thở.
Tại thời điểm xảy ra tai nạn, Long chưa đủ tuổi lái xe máy theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ hỏa hoạn gây thiệt hại nặng nề về người và của.
Mới đây một vụ cháy đã xảy ra tại Gia Lai.
Vụ cháy xảy ra vào chiều ngày 13 tháng 4, thiêu rụi ba căn nhà sàn của gia đình bà Nay Hi Giờ Đin ở xã Chư Giờ Đăng, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai.
Ước tính.
Thiệt hại khoảng 1 tỷ đồng.
Ngày 14 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Chư Giang, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai cho biết.
Ba ngôi nhà sàn bị lửa thiêu cháy hoàn toàn của gia đình bà Nay Hờ Di Jin, 49 tuổi ở buôn Suối Cẩm.
Khoảng 17 h ngày 13 tháng 4, người dân buôn Suối Cẩm phát hiện ngọn lửa bốc cháy dữ dội từ nhà sàn của bà Nay Hờ Di Jin và lập tức thông báo cho chính quyền địa phương.
Công an xã Chư Già Đăng huy động 20 bình chữa cháy, phối hợp với các lực lượng chức năng địa phương để dập lửa.
Tuy nhiên do nhà sàn làm bằng gỗ, bên dưới lại có nhiều rơm khô nên ngọn lửa lan rất nhanh và không thể dập tắt.
Ba ngôi nhà sàn của gia đình bà Hờ Di Jin cùng các tài sản bên trong bị hủy hoại hoàn toàn.
Ước tính thiệt hại khoảng 1 tỷ đồng.
Rất may vụ cháy không gây thương vong.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Chư Giang, lúc hỏa hoạn mới xảy ra, bà Hờ Si Jin đang ở trong nhà và không biết nhà đang cháy.
Bà con xung quanh hô hoán, bà mới xuống nhà và cùng mọi người dập lửa.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, đại diện công an huyện Bến Lức, Long An cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hữu Thoại, 34 tuổi, ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang về hành vi cướp tài sản.
Đối tượng đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh xuống huyện Bến Lức, ghé vào một tiệm vàng, giả vờ mua rồi cướp.
nhưng bị dân phòng và nhiều người dân hợp sức vây bắt.
Trước đó vào lúc 11 h 20 phút cùng ngày, Thoại chạy xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh đến địa bàn huyện Bến Lức.
Và ghé vào tiệm vàng Bảo Yến ở khu phố 8 thị trấn Bến Lức do bà NTHV quê Quảng Ngãi làm chủ.
Tại đây, Thoại hỏi mua một lắc khoảng 3 chỉ vàng loại 24K.
Nghe vậy chủ tiệm vàng lấy vàng ra cho xem và sau đó Thoại đồng ý mua.
Tuy nhiên ngay sau đó Thoại liền cướp giật lấy số vàng trên tay chủ tiệm vàng bỏ chạy ra ngoài.
Chủ tiệm vàng truy hô cướp.
Lúc này anh Hiếu, dân phòng, đang được công an thị trấn Bến Lức phân công xuống địa bàn kiểm tra tình hình tại kho phế liệu.
Nghe truy hô đã nhanh chóng cùng người dân truy đuổi theo tên cướp.
Theo đó, anh Hiếu đã quật ngã tên cướp và cùng chủ tiệm vàng, ba người dân khống chế, bắt giữ giao công an huyện xử lý.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức điều tra làm rõ.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Vừa qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, Nghệ An cho biết, sáng sớm ngày 15 tháng 4,
Người dân xã Nghi Phong tá hỏa phát hiện chiếc xe máy và một thanh niên nằm bất tỉnh dưới cống nước qua đường 72 m thuộc đại lộ Vinh Cửa Lò.
Người dân hô hào và báo chính quyền địa phương đến đưa nạn nhân lên bờ, tuy nhiên nạn nhân đã tử vong trước đó.
Được biết nạn nhân sinh năm 2001, trú tại xã Hưng Trung, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Sau khi nhận thông tin, gia đình nạn nhân đã có mặt tại hiện trường cùng các cơ quan chức năng liên quan tìm hiểu nguyên nhân.
Vị lãnh đạo xã Nghi Phong thông tin, nạn nhân tử vong dưới cống nước công trình đường 72 m, công trình do công ty Tân Nam đảm nhận.
Theo vị lãnh đạo xã Nghi Phong, khoảng một tháng trước, trên đường 72 m đã xảy ra một vụ tai nạn liên quan đến thi công công trình này, làm một người bị thương khá nặng.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Xin mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Khoảng 15 giờ ngày 14 tháng 4, tại bản Cuộm Sơn và bản Ban ở xã Triềng Mai, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, xảy ra vụ cháy lau lách, che nứa trên núi đá vôi.
Ngay khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường chỉ đạo, phối hợp cùng người dân khẩn trương tham gia chữa cháy.
Một trăm người tích cực khoanh vùng, phát dọn đường băng cản lửa, nỗ lực chữa cháy.
Tuy nhiên, vụ cháy xảy ra tại khu vực núi đá cao, hiểm trở nên công tác tiếp cận dập lửa gặp nhiều khó khăn. Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang theo dõi diễn biến.
Khống chế đám cháy, không để cháy lan sang các khu vực khác, đồng thời điều tra, xác định nguyên nhân xảy ra sự việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Cảnh sát đột kích tụ điểm karaoke trong đêm, phát hiện 21 nam nữ dương tính với ma túy.
Mới đây, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với công an huyện Mỏ Cây Bắc tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh nhà hàng và karaoke King ở ấp Thanh Sơn 3, xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cây Bắc.
Do ông Ngô Thanh Tú, sinh năm 1997 đứng tên. Lực lượng kiểm tra tiến hành test nhanh, phát hiện có 21 trường hợp dương tính với chất ma túy, 9 nữ, 12 nam.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bến Tre tiến hành lập biên bản kiểm tra, củng cố hồ sơ xử lý vi phạm của chủ cơ sở.
Đối với 21 trường hợp có kết quả dương tính.
Với chất ma túy, tổ công tác đã bàn giao cho công an huyện Mỏ Cây Bắc tiếp tục xác minh xử lý.